Trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất tặng Cục An ninh Kinh tế nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị lực lượng an ninh kinh tế tiếp tục làm tốt chức năng nhiệm vụ bảo đảm an ninh kinh tế.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo hiệu quả việc xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng an ninh kinh tế nói riêng vững mạnh toàn diện cả về con người, tổ chức và cơ sở vật chất, phương tiện.
Nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh chính trị nội bộ, 70 năm lực lượng quản lý xây dựng và doanh trại công an nhân dân.
55 năm trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 và 70 năm lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an biểu dương những thành tích chiến công của các thế hệ cán bộ chiến sĩ trong chặng đường xây dựng, phát triển và trưởng thành.
Phát huy truyền thống anh hùng, các thế hệ cán bộ chiến sĩ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, xây dựng lực lượng theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Dẫn đầu đoàn công tác của Chính phủ làm việc với Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên và Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Về tình hình sản xuất kinh doanh, đầu tư công, xây dựng hạ tầng và xuất nhập khẩu.
Tháo gỡ các khó khăn về nhà ở xã hội, thị trường bất động sản, kỷ luật, kỷ cương hành chính và các vấn đề nổi lên trên địa bàn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, các địa phương cần đổi mới mô hình tăng trưởng.
Lấy chuyển đổi số là đột phá cho sự phát triển, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số trên địa bàn, qua đó thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tuần qua, Bộ trưởng Tô Lâm chủ trì lễ đón chính thức và hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine.
Trên cơ sở thống nhất một số nội dung quan trọng, hai bên đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Palestine về phòng chống tội phạm.
Tiếp đại sứ Chile và đại sứ UAE, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Phối hợp chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, thúc đẩy quan hệ hợp tác trong phòng chống tội phạm.
Kỷ niệm 10 năm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương triển khai hiệu quả các giải pháp nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu lý luận khoa học.
Dự báo chiến lược, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào các mặt công tác công an.
Phát huy hiệu quả của hợp tác quốc tế trong nghiên cứu phát triển, chuyển giao công nghệ, nhân lực khoa học và công nghệ.
Phục vụ sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Tuyên dương và chúc mừng 20 gương phụ nữ công an tiêu biểu năm 2022.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Mong muốn các cấp hội phụ nữ trong Công an Nhân dân tiếp tục quan tâm thực hiện tốt các chế độ chính sách đối với phụ nữ.
Góp phần động viên chị em tích cực thi đua thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Chăm lo xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững.
Làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Thời gian tới, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cần tiếp tục nâng cao nhận thức hơn nữa trong công tác xây dựng Đảng.
Gắn liền với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, tăng cường thanh tra kiểm tra, giám sát.
Triển khai thực hiện có hiệu quả đề án hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động.
Xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chủ trì hội nghị sơ kết một năm đề án xây dựng xã biên giới sạch về ma túy tại Nghệ An.
Giao ban Ban chỉ đạo phương án nghiệp vụ về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Bắc miền Trung Tây Nguyên và biên giới Tây Nam.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tội phạm ma túy không từ bỏ bất cứ thủ đoạn nào để hoạt động, do đó phải đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nắm tuyến, nắm địa bàn, chú trọng công tác phòng chống ma túy theo hướng chuyên sâu, đồng bộ.
Quán xuyến được tình hình địa bàn, đối tượng, chủ động phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên tuyến. Nhân dịp kỷ niệm 133 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 75 năm Công an Nhân dân học tập và thực hiện 6 điều dạy của Bác, và tối ngày hôm qua tại quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Bộ Công an đã tổ chức chương trình giao lưu tuyên dương điển hình tiên tiến Công an Nhân dân làm theo lời Bác, Hoa tháng năm dâng người. Tới dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên.
Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Chương trình được thực hiện tại 4 điểm cầu truyền hình tại quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Làng sen quê Bác, đất mũi Cà Mau và tỉnh Hà Giang.
Nhìn lại 75 năm một chặng đường, dưới sự lãnh đạo, giáo dục, rèn luyện của Đảng và Bác Hồ.
Sự đùm bọc, ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các ban bộ ngành địa phương và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã đoàn kết thống nhất, vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu với Đảng.
Nhà nước nhiều chủ trương quyết sách chiến lược về bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Cùng với nhân dân cả nước vượt qua mọi khó khăn thách thức, góp phần đưa kháng chiến thành công.
Đẩy mạnh công cuộc đổi mới và đối ngoại của đất nước.
Việc học tập, rèn luyện và làm theo 6 điều Bác dạy đã trở thành một trong những phong trào thi đua rộng lớn.
Trọng tâm xuyên suốt, là kim chỉ nam cho mọi hành động trong công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong quá trình thực hiện lời Bác dạy, đã có rất nhiều tấm gương tiêu biểu, tập thể tiêu biểu trên cả nước.
Thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy, góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Cán bộ chiến sĩ được tuyên dương đại diện cho lực lượng công an nhân dân trong học tập.
Thực hiện tốt 6 điều Bác dạy trong công tác, chiến đấu và học tập.
Qua đó đã không ngừng trưởng thành lớn mạnh về mọi mặt, thể hiện được phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường.
Tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Lập nên nhiều chiến công hiển hách, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Từ đó tạo nên niềm tin yêu của nhân dân để người dân tập trung đẩy mạnh phát triển kinh tế, văn hóa, chính trị, xã hội.
Với khát vọng vươn lên, chủ động đổi mới sáng tạo, đưa toàn xã hội phát triển bền vững.
Cùng với việc tuyên dương 75 điển hình tiên tiến, chương trình nghệ thuật do đoàn nghệ thuật quần chúng thuộc 24 công an đơn vị địa phương.
Về dự Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân khu vực 4 biểu diễn đầy xúc động, hấp dẫn.
Trước thời gian diễn ra chương trình giao lưu tuyên dương các điển hình tiên tiến.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã biểu diễn tại các tuyến phố đi bộ ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Thu hút đông đảo quần chúng nhân dân và du khách. Thưa quý vị.
Vì nhân dân phục vụ, Công an tỉnh Cà Mau đang đẩy mạnh công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên địa bàn tỉnh.
Qua đó nhằm đảm bảo quyền và lợi ích cho nhân dân khi thực hiện các thủ tục hành chính có liên quan.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an các huyện, thành phố Cà Mau.
Thông báo công khai trên báo đài, các trang mạng xã hội để người dân nắm chủ trương.
Thời gian, địa điểm và chuẩn bị các giấy tờ cần thiết khi đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Thời gian thu nhận hồ sơ từ 7 giờ sáng đến khi nào hết công dân đăng ký.
Kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật và các ngày nghỉ lễ.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị còn huy động tối đa trang thiết bị kỹ thuật, lực lượng.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt nhiều giải pháp tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Khi đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Tuyên truyền vận động công dân nắm được quyền cũng như lợi ích.
Của căn cước công dân và định danh điện tử mang lại cho người dân.
Chỉ đạo cho công an xã, phường, thị trấn trong tỉnh sẽ gửi thông báo đến từng hộ gia đình.
Mà có công dân chưa cấp căn cước công dân.
Thì để vận động công dân đến các địa điểm cấp căn cước công dân và định danh điện tử.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Mặc dù cả nước được nghỉ 5 ngày nghỉ lễ.
Các tổ cấp căn cước công dân trên địa bàn tỉnh Cà Mau vẫn hoạt động bình thường.
Qua đó tạo điều kiện tối đa cho những công dân chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Nhất là những công dân đi làm ăn xa, học sinh, sinh viên về nghỉ lễ.
Được cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Hoạt động trên được đông đảo người dân khen ngợi, đánh giá cao.
Rất là tiện lợi cho bà con ở đây.
Nói chung là làm cái này thì người già cũng đi đứng.
Gặp khó khăn mà công an đã tạo điều kiện đến xã làm.
Đã phục vụ cho dân thế này thì cái đó là đúng quá, tôi rất tán đồng.
Nhân dân ở đây cũng rất phấn khởi.
Ngoài ra, để tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an các huyện, thành phố Cà Mau.
Đã thành lập các tổ công tác lưu động.
Thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Tại các xã vùng sâu vùng xa.
Đến tận nhà những người già yếu, bệnh tật, neo đơn có hoàn cảnh đi lại khó khăn để thu nhận hồ sơ.
Đồng thời đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền vận động để người dân biết.
Về những tiện ích của căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử.
Từ đó tự nguyện phối hợp với lực lượng công an thực hiện thủ tục cấp căn cước công dân.
Đội hành chính thành lập hai tổ.
Một tổ thì đặt tại do trụ sở công an thành phố.
Một tổ thì lưu động tại các đơn vị xã phường thị trấn.
Đối với cái tổ lưu động thì phối hợp với công an phường xã để vận động cho công dân.
Đến tận nơi để làm căn cước và định danh điện tử.
Và những cái trường hợp mà già yếu bệnh tật thì tổ lưu động nó cũng di chuyển máy đến tận nhà người dân.
Để thực hiện cấp căn cước công dân và định danh điện tử.
Với những tiện ích mà thẻ căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử mang lại.
Công an tỉnh Cà Mau đề nghị tất cả công dân từ 14 tuổi trở lên.
Đang lưu trú trên địa bàn tỉnh Cà Mau chưa được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Hãy nhanh chóng liên hệ ngay công an xã, phường, thị trấn để được hướng dẫn.
Đến điểm cấp căn cước công dân gần nhất nhằm đảm bảo quyền và lợi ích của chính mình.
Thưa quý vị, chứng kiến nhiều người bị nạn nguy kịch mà số lượng xe cấp cứu từ các bệnh viện có hạn.
Nên Trung tá Mai Văn Chư, nguyên Phó trưởng Công an thị trấn Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Đã quyết định thành lập một trung tâm cấp cứu tử thiện.
Để làm được điều này, ngay sau khi nghỉ hưu, ông đã bán 5.000 m2 đất hương hỏa của gia đình.
Cùng với một người bạn đang là lái xe cứu thương từ thiện, góp tiền mua xe, lập trung tâm cấp cứu từ thiện.
Trung bình mỗi tháng, trung tâm hỗ trợ cho gần 300 ca bệnh.
Hành động đẹp này đã nhân lên những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Những chiếc xe cấp cứu của Trung tâm cấp cứu từ thiện huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Bất kể lúc nào, chỉ cần chuông điện thoại từ đường dây nóng vang lên.
Nhóm nhân viên của trung tâm lại tức tốc chuẩn bị bình oxy, xe cấp cứu để lên đường tới điểm cần hỗ trợ.
Khi ekip này đi thì lại một ekip khác trong tư thế sẵn sàng.
Và cứ thế, suốt 4 năm qua, không kể ngày đêm, lễ Tết.
Tài xế và nhân viên của trung tâm đã cấp cứu, chuyển từ thiện hơn 8.000 ca bệnh.
Những năm qua, để có kinh phí hoạt động, trung tâm nhận đóng góp từ những người có lòng hảo tâm xa gần.
Để đảm bảo tính minh bạch, trung tâm quy định không nhận bất cứ chi phí nào từ gia đình nạn nhân.
Nhân viên không được phép nhận tiền bồi dưỡng. Thậm chí thấy gia đình bệnh nhân khó khăn, nhiều tài xế còn lấy tiền túi cho thêm.
Việc làm ấm áp, chứa đầy tình người của Trung tá Chư cùng các thành viên đã và đang góp phần cứu sống nhiều bệnh nhân nguy kịch, nhiều cảnh đời khó khăn.
Cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn khi có nhiều nghĩa cử, thương người như thể thương thân. Bản tin tiếp tục.
Cho đến tối nay, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra nguyên nhân vụ cháy lớn xảy ra trên địa bàn phường 6.
Vào khoảng 4 giờ chiều nay, ngọn lửa bùng lên dữ dội tại lầu 4 căn nhà 5 tầng, trụ sở công ty cổ phần Viễn Tâm có diện tích 480 m2 trên đường Hưng Hóa, phường 6, quận Tân Bình. Ngọn lửa.

vào khoảng bốn giờ chiều nay ngọn lửa bùng lên dữ dội tại lầu bốn căn nhà năm tầng trụ sở công ty cổ phần viễn tâm có diện tích bốn căn nhà năm tầng trụ sở công ty cổ phần viễn tâm có diện tích bốn căn nhà năm tầng trụ sở công ty cổ phần viễn tâm có diện tích bốn căn nhà năm tầng
Cháy bằng nước, bình chữa cháy, cát, chăn ướt.
Nếu cháy quá lớn không thể dập lửa, phải nhanh chóng tìm cách thoát hiểm.
Hô hoán cho mọi người biết cùng thoát hiểm và gọi điện thoại lập tức đến số điện thoại 114.
Nhanh chóng xác định lối thoát hiểm hoặc trú ẩn an toàn.
Trước hết phải xác định được lối ra an toàn khỏi căn nhà đang cháy.
Không cố mang theo những đồ có giá trị hay tìm vật nuôi trong nhà.
Không cố tìm hiểu nguyên nhân đám cháy.
Ngắt cầu giao điện nơi xảy ra đám cháy, bởi điện gây cháy nổ sẽ dẫn đến đám cháy bùng phát nhanh hơn.
Nếu không thể ra ngoài, hãy tập hợp mọi người vào một phòng, ngăn khói và lửa vào qua cửa.
Bằng cách chặn các khe hở quanh cửa với khăn trải giường, chăn, quần áo ướt hoặc băng dính.
Kêu cứu từ cửa sổ.
Khi ra ngoài, chỉ mở cửa bạn cần.
Đóng tất cả các cánh cửa đang mở để ngăn đám cháy lan nhanh.
Tuyệt đối không sử dụng thang máy khi xảy ra hỏa hoạn. Nếu.
Có thể mở cửa thì mở chậm và cẩn thận tránh người mặt sang một bên, đề phòng lửa tạt.
Khi mở cửa, nếu thấy lửa bùng lên hay có khói xông vào phòng thì đóng cửa thật nhanh, chặt.
Tuyệt đối không nấp dưới gầm giường hoặc phòng, tủ để đồ vì sẽ rất khó khăn để lính cứu hỏa tìm ra bạn.
Hạn chế tối đa tiếp xúc với lửa hoặc khí độc.
Trong quá trình di chuyển cần bình tĩnh và thực hiện các biện pháp để tránh hít phải khói, khí độc.
Bằng cách lấy khăn, áo thấm ướt bịt vào mũi, miệng.
Khi di chuyển, tránh chạm vào các đồ đạc có thể dẫn nhiệt gây bỏng.
Tuyệt đối không xông qua đám cháy, luôn giữ cơ thể ở vị trí thấp để tìm đường thoát hiểm, phòng bị nhiễm khói.
Nếu quần áo bị cháy, đừng chạy, hãy dừng lại và lăn người vòng quanh để dập lửa.
Tuyệt đối không quay lại khi đã thoát ra ngoài được, không quay vào khu vực bị cháy vì có thể bị nguy hiểm.
Nếu bên trong còn có người mắc kẹt, hãy mô tả thật chi tiết để lính cứu hỏa tiếp cận và cứu người mắc kẹt một cách nhanh nhất.
Các nhà, công trình có lồng sắt, cần thiết trang bị búa, rìu, kìm cộng lực.
Đối với các nhà, công trình có lồng sắt bảo vệ phía ngoài, có thể thoát qua ô cửa trên các lồng sắt đó để sang các công trình liền kề.
Nếu không có sẵn các cửa thoát hiểm, hãy bình tĩnh tìm kiếm các vật dụng như búa, rìu hoặc các vật dụng khác nhằm bẻ gãy hoặc mở rộng các ô trên lồng sắt.
Để mọi người có thể di chuyển tới nơi an toàn với sự hỗ trợ của những người xung quanh.